các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Võ Mạnh Cường, trú tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, tự nhận làm đại diện cho một công ty dược phẩm nước ngoài tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Chí Nhật, Phó Tổng Giám đốc và Phan Cẩm Loan, Phó phòng xuất nhập khẩu Công ty Cổ phần VN Phạc Ma.
Đến nay, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố 6 bị can để phục vụ điều tra vụ án.
Trước đó, từ tháng 4 năm 2014, lô thuốc với số lượng 9.300 hộp thuốc H Capita, thuốc chữa ung thư có trị giá 750.000 đô la Mỹ nhập khẩu trái phép vào Việt Nam.
Để hợp thức hóa lô thuốc nêu trên, Hùng và Cường đã móc nối với nhau, chỉ đạo cán bộ dưới quyền sử dụng giấy tờ gian dối.
Thông qua một công ty dược phẩm tại Hồng Kông, Trung Quốc ký hợp đồng.
Qua đó, các đối tượng đã cung cấp cho cơ quan chức năng thuộc Bộ Y tế một số giấy tờ giả mạo từ Canada để hoàn thiện thủ tục nhập khẩu.
Được biết, Hùng và Cường được xác định là đối tượng chủ mưu, còn bị can Nhật, Loan, Quốc và Phương đều là những đối tượng đồng phạm.
Giúp sức theo sự chỉ đạo của Hùng trong việc nhập khẩu đến thanh toán chuyển tiền.